Cùng với các địa phương phía nam của tỉnh Lâm Đồng, cao điểm mùa khô năm nay.
Huyện Đạ Tẻ đang chống chọi với tình hạn khô hạn và do nguồn nước tại các sông suối ao hồ bị sụt giảm.
Đặc biệt là tại xã Đạ Pai thì ngoài việc thiếu nước phục vụ sản xuất.
Người dân nơi đây còn phải đối diện với tình trạng là thiếu nguồn nước sinh hoạt.
Và khiến cho cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Gia đình bà Lưu Thị Nguyệt có hơn 1 hectare cà phê đang thời kỳ đậu trái.
Tuy nhiên do không đủ nguồn nước tưới nên toàn bộ diện tích cà phê đã héo vàng, khô cành và có nguy cơ phải đốn bỏ. Dùng nước ao để tưới cà phê thôi, còn nước giếng thì nó.
Không chỉ thiếu nước phục vụ sản xuất, nguồn nước sinh hoạt cho các gia đình hiện cũng gặp khó khăn.
Công trình nước sinh hoạt nông thôn Ca Long do Cộng hòa Pháp đầu tư xây dựng từ năm 2000.
Cung cấp nước cho gần 200 hộ dân thôn Ca Long và các vùng phụ cận.
Tuy nhiên vào cuối năm 2016, thượng nguồn suối Đạ Cọ bị chặn dòng khiến hạ lưu con suối này cạn trơ đáy.
Vì vậy công trình nước sinh hoạt được đầu tư hàng tỷ đồng cũng đắp chiếu, khiến trang thiết bị máy móc xuống cấp hư hỏng.
Hiện gần 200 hộ dân, hơn 1.000 hecta cây trồng trên địa bàn xã, trong đó có gần 600 hecta cà phê thiếu nước trầm trọng. Năm nào người ta cũng ở Đa Pa là cũng sẽ nói về.